Với mục tiêu tiếp tục lan tỏa văn hóa đọc tới công chúng, sáng nay, Hội sách trực tuyến quốc gia 2020 đã được tổ chức trên môi trường số.
Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cục Xuất bản, In và Phát hành đã phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan tổ chức hội sách trực tuyến chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ bảy.
Hội sách năm nay thu hút sự tham gia của 24 nhà xuất bản và 25 công ty phát hành lớn trên cả nước.
Với khoảng 10.000 đầu sách in sẽ được giới thiệu tới bạn đọc.
Với các hình thức tương tác đa dạng, phương thức thanh toán tiện lợi.
Đơn sách đầu tiên tại hội sách trực tuyến sẽ được miễn phí vận chuyển.
Giúp lan tỏa văn hóa đọc tới công chúng một cách dễ dàng và thuận tiện hơn.